Hôm nay bốn tháng 11, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Đầu tư công, cơ cấu lại nền kinh tế, chương trình mục tiêu quốc gia và an toàn hồ đập, an ninh nguồn nước.
Các đại biểu nhận định qua 6 năm thực hiện nghị quyết số 76 của Quốc hội.
Về đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Đã có sấp xỉ 1.400.000 hộ trên tổng số 2.300.000 hộ đã được thoát nghèo.
Chiếm khoảng 58%, đạt tỷ lệ Quốc hội giao.
Bên cạnh các kết quả thì hạn chế lớn nhất được chỉ ra đó là kết quả giảm nghèo không bền vững.
Tái nghèo và phát sinh hộ nghèo mới còn cao, nhất là trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Mặc dù các xã thôn đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số có tỷ lệ hộ nghèo giảm bình quân 4% một năm.
Nhưng tỷ trọng bình quân hộ đồng bào dân tộc thiểu số trên tổng số hộ nghèo vẫn chiếm tỷ lệ còn rất cao.
Việc giải quyết đất ở, đất sản xuất cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn chưa có chuyển biến tích cực.
Đạt thấp so với mục tiêu, đó là phải giải quyết cơ bản tình trạng hộ đồng bào dân tộc thiểu số không có đất ở và đất.
Và giải quyết đất sản xuất hoặc chuyển đổi nghề cho ít nhất 80% hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo chưa được hỗ trợ đất sản xuất.
Tuy nhiên, Chính phủ chưa đánh giá cụ thể về việc thực hiện mục tiêu này cho toàn giai đoạn từ 2016 đến 2020.
Việc triển khai chính sách giảm nghèo.
Chủ yếu theo 4 phương thức: hỗ trợ trực tiếp gia đình tiền, hiện vật, hỗ trợ tín dụng thông qua ngân hàng Chính sách xã hội.
Việc hỗ trợ hiện vật cho bà con hiện nay đã tạo ra sức ì, không phát huy được sự tham gia của người nghèo.
Nên ý thức quan tâm của chính người nghèo về những hiện vật được hỗ trợ thường không cao, làm chăng hay chớ.
Và các chuyên gia cho rằng chính chúng ta làm thay họ, thay người nghèo.
Nhưng nhiều khi chúng ta không hiểu phong tục tập quán, thiên nhiên, khí hậu, địa hình.
Nên đưa ra chính sách vào triển khai không đúng, không trúng, không đạt hiệu quả hoặc đạt hiệu quả không cao.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc của Chính phủ ghi nhận ý kiến của các đại biểu là rất thực tế.
Tại kỳ họp thứ 9, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 88 về phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng miền núi.
Và tại kỳ họp thứ 10, ban hành nghị quyết số 120 phê duyệt chủ trương chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
bộ trưởng chủ nhiệm ủy ban dân tộc của chính phủ ghi nhận ý kiến của các đại biểu là rất thực tế
Đó thì dự án nào được bao nhiêu tiền, thực hiện nội dung gì. Ủy ban Dân tộc của Quốc hội cho biết, các giải pháp mà đại biểu Quốc hội nêu nhằm tháo gỡ những vướng mắc của chính sách, giải quyết khó khăn trong đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Sẽ được tiếp thu một cách cầu thị nhất để việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia đạt được kết quả mong muốn.